Còn vào chiều nay, tại nhà khách Điếu Ngư Đài, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Lật Chiến Thư.
Ủy viên trưởng Nhân đại Trung Quốc Lật Chiến Thư nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa quan trọng.
Của chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng gần gũi.
Có truyền thống hữu nghị lâu đời, có chế độ chính trị tương đồng, đều do Đảng Cộng sản lãnh đạo.
Đang tiến hành xây dựng chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình cụ thể của mỗi nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng cơ quan quốc hội của hai nước có vai trò rất quan trọng.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước của mỗi bên.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác thiết thực, hiệu quả giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Nhất là khi cả hai nước đều đang đẩy mạnh xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Hai bên đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả giữa hai cơ quan lập pháp hai nước thời gian qua.
Nhất trí đề nghị Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc tiếp tục đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm trong công tác lập pháp.
Phát huy mạnh mẽ vai trò trong việc giám sát, đôn đốc chính phủ hai nước.
Thực hiện các nhận thức chung và thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Duy trì và đẩy mạnh các hoạt động trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Giao lưu giữa các đại biểu, các ủy ban chuyên môn, nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Nhân đại các địa phương Trung Quốc với Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Phối hợp tại các diễn đàn nghị viện đa phương, khu vực và quốc tế.